Nhằm bảo đảm an toàn thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã tăng cường tuyên truyền vận động người dân giao nộp các loại vũ khí tự chế.
Qua đó góp phần giảm tình trạng gây rối trật tự công cộng, tội phạm có ý gây thương tích, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.
Qua công tác tuyên truyền vận động, ông Liều Chính Pao ở thôn Minh Hạ, xã Cốc Lầu, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã tự giác giao nộp vũ khí tự chế cho cơ quan chức năng.
Cũng như ông Pao thì người Mông vùng cao đã gắn bó với những khẩu súng tự chế này từ nhiều đời nay.
Có trường hợp nó còn là vật kỷ niệm của ông cha để lại.
Vì vậy để người dân hiểu, tự giác giao nộp vũ khí cần một sự nỗ lực cố gắng không nhỏ của các cơ quan chức năng.
qua công tác tuyên truyền vận động ông liều chính pao ở thôn minh hạng xã cốc lầu huyện bắc hà tỉnh lào cai đã tự giác giao nộp vũ khí tự chế cho cơ quan chức năng
Với tập quán canh tác cũng như phong tục bao đời nay, nhiều gia đình ở vùng cao vẫn còn một vài khẩu súng tự chế để săn bắt cũng như phòng thân khi đi.

Chính vì vậy, công tác tuyên truyền luôn được đặt lên hàng đầu.
Những buổi tuyên truyền được tổ chức định kỳ, thường xuyên, nhất là ở vùng cao, nơi có nhiều đồng bào sinh sống.
Qua đó, người dân đã hiểu việc sử dụng súng tự chế gây nguy hiểm cho cộng đồng và xã hội.